Thưa quý vị, chúng tôi rất lấy làm thương tiếc khi phải thông báo một thông tin liên quan đến một giáo viên mắc COVID-19.
Do liên quan đến chùm ca bệnh tại một đám tang ở Thanh Hóa, đã qua đời vào ngày hôm nay.
Trao đổi với báo chí, ông Lê Văn Dậu, Chủ tịch UBND huyện Nga Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Địa bàn có một bệnh nhân nhiễm COVID-19 sinh năm 1984, quê quán ở tiểu khu Long Khang, thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn.
điều trị tại Bệnh viện Phổi Thanh Hóa đã tử vong.
Bệnh nhân là giáo viên và lập gia đình ở thị xã Nghi Sơn.
Sau khi tổ chức đám tang cho bố ở Nga Sơn, bệnh nhân về thị xã Nghi Sơn cách ly vì mẹ nhiễm covid mười chín.
Trong quá trình chăm sóc chồng ở phòng 303 khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Do gia đình đang thực hiện cách ly điều trị covid mười chín.
Nên trong đêm qua, người thân đã đưa bệnh nhân hỏa táng rồi sẽ đưa về quê mai táng, ông Dậu thông tin.
Được biết trước đó, bố của bệnh nhân điều trị tại khoa ung bướu của Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực được đưa về nhà và mất.
Ngày 26 tháng 8, gia đình tổ chức đám tang cho ông.
Đến ngày 30 tháng 8, mẹ của bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 chuyển về Bệnh viện Phổi Thanh Hóa điều trị, đến nay chưa khỏi.
Bệnh nhân sau đó mắc COVID-19 dẫn đến tử vong.
Liên quan đến ổ dịch tại đám tang này, tính đến nay.
Huyện Nga Sơn đã ghi nhận 38 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Huyện Nga Sơn đã phải phong tỏa giãn cách toàn huyện theo chỉ thị 16.
Riêng 4 tiểu khu Long Khánh, Thắng Thịnh, Trung Bắc, Bách Lợi thuộc thị trấn Nga Sơn.
Và toàn bộ xã Nga Trung, huyện Nga Sơn giãn cách ở mức cao hơn theo chỉ thị 16.
Như vậy, đây là ca bệnh thứ hai tử vong tại Thanh Hóa do nhiễm covid mười chín.
Ca tử vong thứ nhất vào ngày 26 tháng 8 năm 2021 là nữ, sinh năm 1968.
Quê ở xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương, Thanh Hóa.
Trở về từ thành phố Hồ Chí Minh thì phát hiện dương tính, có bệnh lý nền.
Tại Thanh Hóa, 500 người dân ở ổ dịch COVID-19 Bệnh viện Đa khoa Hợp lực tỉnh Thanh Hóa.
Đã được di chuyển ra khỏi khu vực phong tỏa của bệnh viện để giãn cách.
Hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm chéo, triển khai hiệu quả các giải pháp khống chế dịch.
Theo đó, 230 bệnh nhân và người nhà trong khu phong tỏa của Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Đã được di chuyển ra khỏi khu vực cách ly tại khách sạn Phù Đồng và khách sạn Phú Hưng.
Đóng trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để tiếp tục cách ly theo dõi.
Đây đều là các bệnh nhân điều trị nội trú tại bệnh viện đã khỏi bệnh.
Và người chăn nuôi đã được xét nghiệm hai lần bằng phương pháp RT PCR.
Có kết quả âm tính với SARS cov hai.
Các trường hợp này sẽ tiếp tục được cách ly đủ 21 ngày kể từ ngày phong tỏa bệnh viện.
Và được lấy mẫu xét nghiệm đủ 4 lần trước khi về nơi cư trú.
Đây được xem là biện pháp cẩn trọng của tỉnh Thanh Hóa nhằm đảm bảo an toàn.
Cho hệ thống bệnh viện và người nhà bệnh nhân trước khi trở về gia đình địa phương.
Ngoài ra, 142 bệnh nhân đang điều trị tại khoa ung biếu của Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Đã được chuyển về tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu tỉnh Thanh Hóa.
Đây là những bệnh nhân ung thư không có chỉ định xạ trị và đang được xét nghiệm.
Cho kết quả âm tính với sars cov hai.
Trong ngày 8 tháng 9, phía Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực đã xét nghiệm xong.
Và sắp xếp lại khoa ung bướu thuộc tòa nhà A9 thành ba khu vực riêng.
Phù hợp với từng nhóm đối tượng nguy cơ, đồng thời bố trí địa điểm ăn uống tập trung.
Cho 120 cán bộ nhân viên của bệnh viện tại các khách sạn ngay sát bệnh viện.
Đảm bảo quy trình một cung đường, hai điểm đến.
Chùm ca bệnh COVID-19 vừa được ghi nhận tại một đám tang ở thị trấn Nga Sơn.
Huyện Nga Sơn, Thanh Hóa, khiến cho toàn bộ huyện này phải thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15.
Thông tin từ UBND huyện Nga Sơn, Chủ tịch huyện vừa ký quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ toàn huyện bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng.
Trước đó, qua điều tra truy vết những người có liên quan tới chùm ca bệnh covid mười chín.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực, thành phố Thanh Hóa, huyện Nga Sơn, đã truy vết được rất nhiều trường hợp.
Từng đến bệnh viện này để điều trị, chăm sóc những người thân của mình từ ngày 15 tháng 8.
Đến ngày 30 tháng 8 nên đã thực hiện các xét nghiệm.
Đến tối ngày 30 tháng 8, huyện Nga Sơn đã ghi nhận có 3 ca mắc covid mười chín.
Cả ba ca bệnh này đều liên quan tới một đám tang tại tiểu khu Long Khang, thị trấn Nga Sơn.
Diễn ra vào hôm 26 tháng 8.
Để kịp thời ngăn chặn việc lây lan dịch bệnh, Chủ tịch UBND huyện Nga Sơn quyết định thực hiện.
Giãn cách xã hội toàn huyện hơn 150.000 dân theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu từ giờ ngày 31 tháng 8.
Thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 đối với.
Tiểu khu bao gồm Long Khang, Thắng Thịnh, Trung Bắc và Bách Lợi.
Thuộc thị trấn Nga Sơn.
Thời gian cách ly bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, tỉnh Thanh Hóa ghi nhận tổng cộng 302 ca mắc covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa cũng đã ban hành công điện khẩn.
Tạm dừng các hoạt động của các tiệm, cơ sở cắt tóc, gội đầu, thẩm mỹ, chăm sóc sắc đẹp.
Các chợ cóc, chợ tạm cho đến khi có thông báo mới.